Thời gian vừa qua có một số trường hợp người nước ngoài xâm nhập trái phép vào Việt Nam.
Đi sâu vào nội địa mà không được kiểm soát cách ly. Do vậy, mới đây Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng.
Chống dịch COVID-19 đã ban hành công văn số 3952 gửi Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đề nghị tăng cường kiểm soát nhập cảnh và quản lý người nước ngoài.
Trong công văn, Ban Chỉ đạo quốc gia đề nghị Bộ Quốc phòng tiếp tục tăng cường, kiểm soát nghiêm.
Chặt chẽ khu vực biên giới, đặc biệt là các đường mòn, lối mở, không để các trường hợp nhập cảnh.
Trái phép vào Việt Nam, Bộ Công an chỉ đạo cơ quan công an địa phương thường xuyên kiểm tra.
Giả soát, xử lý người nước ngoài đến bất hợp pháp trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các cấp chính quyền tuyên truyền, vận động quần chúng.
Nhân dân thông báo kịp thời cho chính quyền địa phương khi phát hiện các trường hợp nhập cảnh.
Trái phép trong cộng đồng để có biện pháp xử lý nghiêm. Các cơ quan liên quan lập danh sách tất cả những người nhập.